Theo thông tin từ tiểu ban điều trị, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Đến 18 h ngày 20 tháng 6, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Có thêm một bệnh nhân được công bố khỏi bệnh tại Bệnh viện Đa khoa Bà Rịa Vũng Tàu.
Trong 349 ca mắc, số ca điều trị khỏi là 327 ca, số ca còn đang điều trị là 22 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 10.500 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 162 người.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác 9.387 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 951 người.